Công an phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh vừa lập hồ sơ lấy lời khai để điều tra vụ trộm tài sản bất thành trên địa bàn.
Vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 1, hai người đàn ông chạy xe máy trên đường Nguyễn Ảnh Thủ khi đến trước một cửa hàng bán giày dép.
Thấy cửa hàng không có bảo vệ nên tiếp cận xe máy để ngoài cùng để bẻ khóa và ăn trộm.
Đúng lúc này một người đi đường phát hiện nên lao thẳng xe vào kẻ trộm.
Người dân sau đó đã lao tới khống chế kẻ trộm khi hắn vừa rút dao ra.
Riêng đối tượng còn lại đã chạy thoát, diễn biến chỉ trong khoảng 1 phút và được camera an ninh ghi lại.